Trong khi tuần tra tại khu vực Mũi Điện, xã Hòa Tâm, huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Lực lượng biên phòng Hòa Hiệp Nam đã phát hiện bắt giữ 4 đối tượng có hành vi sử dụng thuốc nổ trái phép khi đánh bắt thủy hải sản.
Các đối tượng được xác định là Nguyễn Ngọc Ra, thuyền trưởng 55 tuổi, trú ở phường Vĩnh Thọ.
Và các thuyền viên Huỳnh Văn Mụi, 37 tuổi, Võ Quang Vinh, 47 tuổi, Trương Dìa, 42 tuổi.
Cùng chú ở phường Vĩnh Phước, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa. Tang vật thu được gồm 30 quả mìn tự tạo có trọng.
Lượng 10 kg, 1,4 mét dây cháy chậm, 16 kíp nổ, 3 cuộn dây hơi, mỗi cuộn dài 70 mét.
Ba kg cá các loại và một số vật dụng khác phục vụ đánh cá trên biển.
Hiện Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Phú Yên đang củng cố hồ sơ để khởi tố vụ án hình sự đối với các đối tượng trên.